Những năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức như tác động của thiên tai, dịch bệnh, giá dầu giảm sâu.
Thế nhưng trong nhiệm kỳ vừa qua thì Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh vẫn một lòng đoàn kết vượt qua những khó khăn.
Nhân dịp Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ chính thức khai mạc vào ngày hôm nay, 21 tháng 10.
Mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi nhìn lại những thành quả mà tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là lĩnh vực công nghiệp.
Nhiệm kỳ 2015-2020, quy mô tổng sản phẩm GRDP của tỉnh Quảng Ngãi tăng khá, đạt 4,83%. Tổng thu cân đối ngân sách nhà nước trong 5 năm ước đạt 90.000 tỷ đồng, vượt chỉ tiêu trung ương giao.
Giá trị sản xuất công nghiệp đạt gần 133.000 tỷ đồng, tăng bình quân 4,49% một năm.
Các ngành kinh tế biển, nhất là lọc hóa dầu.
Công nghiệp, chế biến, chế tạo dựa trên ưu thế của cảng biển nước sâu phát triển.
Ngành luyện kim sản xuất kim loại hình thành và phát triển rõ nét với quy mô gắn với cảng nước sâu Dung Quất.
Trong giai đoạn vừa qua, môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện.
Trong đó, tổng vốn huy động 5 năm ước đạt hơn 143,5 nghìn tỷ đồng.
Nguồn vốn đầu tư nước ngoài nhà nước và vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài chiếm tỷ trọng ngày càng cao, tăng từ 59% năm 2015 lên khoảng 78% năm 2017.
Đến nay thì Quảng Ngãi có khoảng gần.
700 dự án đầu tư ngoài ngân sách đang được cấp chủ trương đầu tư và đang quá trình xây dựng.
Cũng như là trong số đó thì có khoảng 2/3 là đã đi vào hoạt động và còn lại là đang quá trình xây dựng.
Rơi vào cái giai đoạn 2016 2020 là khoảng 565 dự án, trên tổng số là 678 dự án.
Thì như vậy là thấy có một cái bước đột phá rất mạnh mẽ trong cái giai đoạn kết quả thu hút đầu tư.
Từ những kết quả đã đạt được, các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Cùng nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đang quyết tâm nỗ lực trong thực hiện nhiệm vụ.
Tập trung phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống nhân dân trong giai đoạn mới.
Một trong những chỉ tiêu mà cao nhất mà chúng tôi đặt ra đó là cơ cấu kinh tế của ngành công nghiệp.
Đóng góp cho tăng trưởng là khoảng 40% mà cần phải có sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Từ tỉnh đến cơ sở và đặc biệt là có sự đồng thuận của nhân dân.
Thì việc tổ chức thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội chắc chắn.
Sẽ mang lại hiệu quả cao trong thời gian đến.
Tiếp tục xây dựng Đảng bộ, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Phát huy truyền thống anh hùng, sức mạnh đoàn kết, đổi mới sáng tạo.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, ổn định chính trị xã hội, phát triển nhanh và bền vững.
Phấn đấu đến năm 2025 trở thành tỉnh phát triển khá của miền Trung.